Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8 đã tổ chức hội nghị lần thứ 7.
Để nghe đại diện Ban Tổ chức Trung ương thông báo ý kiến của Bộ Chính trị về nhân sự.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Cũng như thảo luận để đi đến thống nhất về nhân sự chủ chốt.
Đến dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Hội nghị đã nghe đại diện Ban Tổ chức Trung ương thông báo ý kiến của Bộ Chính trị.
Về nhân sự Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Thông báo ý kiến của Ban Bí thư về nhân sự Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Tờ trình của Đoàn Chủ tịch về việc thôi trách nhiệm và hiệp thương.
Cử Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Cùng một số nội dung khác liên quan đến việc bổ sung nhân sự Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Sau khi xem xét các tờ trình và cho ý kiến, với tinh thần trách nhiệm cao.
Dân chủ đoàn kết, hội nghị đã thảo luận và đi đến thống nhất quyết định như sau.
Đồng ý cho đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Thôi giữ chức Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và không tiếp tục tham gia Ủy viên Đoàn Chủ tịch, Ủy viên Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Cử đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch.
Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Giữ chức Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8, nhiệm kỳ.